Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình dự thảo nghị định điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Từ ngày 1 tháng 7, 8 đối tượng dưới đây sẽ được tăng thêm 7,382% số tiền được hưởng so với trước đó.
Tám nhóm đối tượng là cán bộ, công chức, công nhân, viên chức và người lao động, quân nhân, công an nhân dân và người làm công tác cơ yếu đang hưởng lương hưu.
Cán bộ xã, phường, thị trấn quy định tại Nghị định số 92 năm 2009, Nghị định số 121 năm 2003 và Nghị định số 09 năm 1998 của Chính phủ đang hưởng lương hưu trợ cấp.
Người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động, công nhân cao su đang hưởng trợ cấp.
Cán bộ xã, phường, thị trấn đang hưởng trợ cấp theo quyết định số 130 năm 1975 của Hội đồng Chính phủ và quyết định số 111 năm 1981 của Hội đồng Bộ trưởng.
Quân nhân đang hưởng chế độ trợ cấp theo quyết định số 142 năm 2008.
Quyết định số 38 năm 2010 của Thủ tướng.
Công an nhân dân đang hưởng trợ cấp theo quyết định số 53 năm 2010 của Thủ tướng.
Quân nhân, công an nhân dân, người làm công tác cơ yếu hưởng lương như đối với quân nhân, công an nhân dân đang hưởng trợ cấp theo quyết định số 62 năm 2011 của Thủ tướng.
Người đang hưởng trợ cấp tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.